Hôm qua ngày 8 tháng 10, cố ca sĩ Phi Nhung đã được hỏa táng tại Bình Hưng Hòa, thành phố Hồ Chí Minh.
Danh hài Việt Hương đã đứng ra lo giấy tờ, chịu trách nhiệm đưa tro cốt của cố nghệ sĩ về Mỹ trong ngày hôm nay.
Trên trang fanpage chính thức của ca sĩ Phi Nhung, admin đã chia sẻ.
Chị đã mỉm cười và bay đi, dù không thể về bên con gái Wendy trong hình hài nguyên vẹn như ước nguyện của con.
Nhưng ca sĩ Phi Nhung cũng đã lên chuyến bay cuối cùng để về bên con gái.
Thi hài nữ ca sĩ Phi Nhung đã được hỏa táng tại nhà hỏa táng Bình Hưng Hòa.
Đông đảo người hâm mộ theo dõi chị trực tuyến chương trình tưởng nhớ ca sĩ tại Mỹ.
Hiện tro cốt của chị đang được cùng nghệ sĩ Việt Hương về bên con gái Wendy.
Tang lễ sẽ được cử hành tại Mỹ khi tro cốt của chị về đến nhà.
Chị đã được về nhà sau thời gian dài chờ đợi.
Những nỗi niềm từ nay khép lại, chị về trời với sự an yên.
Mới đây ngày 9 tháng 10, ekip của nữ ca sĩ Phi Nhung đã chia sẻ lại những hình ảnh trong buổi lễ hỏa táng vô cùng xúc động.
Tại buổi lễ, các con nuôi của ca sĩ Phi Nhung cũng đã xuất hiện.
Một trong số đó là Đức Hiếu đã ôm di ảnh của mẹ.
Tất cả những người con có mặt đều đeo khẩu trang cẩn thận, đảm bảo đúng quy tắc 5K phòng chống dịch bệnh.
Hiện nay, nghệ sĩ Việt Hương đang đưa tro cốt của ca sĩ Phi Nhung về Mỹ để thực hiện tang lễ vào ngày 12 tháng 10 tới tại chùa Huệ Quang, Mỹ.